Kính chào quý vị và các bạn.
Do chịu ảnh hưởng của rãnh gió tây trên cao kết hợp với không khí lạnh tăng cường.
Nên trong hôm nay và ngày mai, tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ tiếp tục duy trì mưa rông với lượng khá.
Cùng với đó, nền nhiệt cũng chưa có cơ hội tăng trở lại.
Vẫn duy trì trong ngưỡng là 11 mười chín độ, trời rét có nơi rét đậm.
Sang đến ngày 14, khi không khí lạnh suy yếu thì mưa giảm đi cùng nền nhiệt tăng nhẹ.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, do nằm xa khối không khí lạnh.
Nên tuy vẫn có mưa rông rải rác nhưng nền nhiệt cao hơn đôi chút.
Cao nhất giao động xung quanh ngưỡng là 18 hai mươi một độ.
Và cũng sang đến ngày 14, khi mưa giảm thì nền nhiệt trên khu vực cũng tăng nhẹ.
Khu vực miền Trung trong ngày mai phổ biến lác đác có mưa nhỏ vài nơi.
Từ khoảng chiều tối và đêm sẽ gia tăng mưa.
Về diện và lượng do ảnh hưởng của gió đông bắc tác động với địa hình.
Nền nhiệt tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh ở ngưỡng rét.
Còn các tỉnh Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Ở ngưỡng lạnh.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận cũng sẽ có những cơn mưa rông.
Tập trung chủ yếu là ở phía bắc của khu vực, nền nhiệt cũng giảm nhẹ.
Cao nhất ngày chỉ giao động từ 28 đến 31 độ.
Những cơn mưa sẽ phần nào làm ảnh hưởng tới các hoạt động ngoài trời của người dân.
Khi tham gia giao thông, bà con nhớ mang theo các vật dụng che mưa tiện ích.
Tại Tây Nguyên, những cơn mưa trái mùa vẫn sẽ lặp lại ở các tỉnh phía Nam vào lúc chiều tối.
Còn ban ngày thì khu vực tiếp tục có nắng với cường độ khá gai gắt.
Nên nền nhiệt khu vực sẽ giao động trong khoảng là 16 đến 32 độ, có nơi cao hơn.
Tương tự tại các tỉnh thành Nam Bộ, mưa rông trái mùa cũng duy trì vào lúc chiều tối.
Và ban ngày thì có nắng gắt với nền nhiệt độ cao nhất ngày đạt ngưỡng là.
31 ba mươi bốn độ, có nơi còn vượt.